Khi mang thai, nếu chủ quan và không coi trọng chăm sóc và theo dõi thai kỳ, bà bầu có thể gặp hệ lụy là bị thiếu máu, thiếu sắt.
Phụ nữ mang thai cần có hiểu biết để phòng ngừa thiếu máu, thiếu sắt, giúp cho thai nhi khỏe mạnh.
Đối với bà bầu, nhu cầu các chất dinh dưỡng tăng cao nhằm đáp ứng cho sự phát triển của bào thai, nhau thai và tăng khối lượng hồng cầu ở mẹ.
Sắt tham gia vào quá trình tạo ra huyết sắc tố hemoglobin, sắc tố trong tế bào hồng cầu có vai trò vận chuyển oxy đến tất cả các mô và các cơ quan trong cơ thể.
Ở phụ nữ có thai, bổ sung sắt là để tạo thêm máu cho cả mẹ và thai nhi.
Lúc này, sắt là yếu tố cần thiết để đảm bảo quá trình vận chuyển oxy từ phổi đến các phần còn lại của cơ thể.
Và chuyển qua nhau thai em bé.
Trong quá trình mang thai, tim của người mẹ phải hoạt động nhiều hơn bình thường để cung cấp máu nuôi dưỡng thai nhi.
Kéo theo đó là thể tích máu cũng tăng từ 30 đến 50% so với bình thường.
Sự tăng thể tích máu này đòi hỏi cơ thể phải được nạp thêm lượng sắt acid folic để tạo ra nhiều máu hơn cung cấp cho nhu cầu cơ thể.
Nếu không cung cấp đủ sắt, lượng huyết sắc tố cũng giảm theo.
Điều này có thể làm giảm việc cung cấp oxy cho các tế bào cơ quan.
Từ đó có thể gây ra nhiều vấn đề cho sức khỏe của mẹ.
Khi mang thai, bà bầu bị nghén, mệt mỏi cũng dẫn đến tình trạng thiếu máu.
Nguyên nhân chủ yếu là do ăn uống hàng ngày không cung cấp đủ nhu cầu.
Thiếu máu khi mang thai xảy ra nhiều với thai phụ ở vùng nông thôn, vùng miền núi do điều kiện kinh tế còn khó khăn.
Phụ nữ bị suy dinh dưỡng trước khi mang thai cũng gây thiếu máu khi mang thai nhiều hơn.
Bệnh nhân bị thiếu máu cần nên đi thăm khám bác sĩ chuyên khoa.
Để kịp thời bổ sung thuốc, điều chỉnh chế độ ăn uống khi có các dấu hiệu sau.
Hay mệt mỏi, đau đầu, chóng mặt, cảm giác tim đập nhanh hơn bình thường mặc dù không gắng sức.
Tóc bị rụng không nguyên nhân, móng tay nhợt nhạt dễ bong, gãy, da nhợt nhạt vàng, khó thở hay bồn chồn hồi hộp, thèm ăn những đồ lạ mà trước đây không ăn.
Như đã cảnh báo, thai phụ thiếu máu thiếu sắt nếu không được điều trị bổ sung kịp thời thì ảnh.
để kịp thời bổ sung thuốc điều chỉnh chế độ ăn uống khi có các dấu hiệu sau
Tập của trẻ sau này. Con của những bà bầu bị thiếu máu giai đoạn sớm thai kỳ có nguy cơ bị bệnh tim mạch cao hơn trẻ khác khi đến tuổi trưởng thành.
Để hạn chế thiếu máu, thiếu sắt ở bà bầu, không có giải pháp nào tối ưu hơn là phải đáp ứng đủ nhu cầu năng lượng, các chất dinh dưỡng và chú trọng vào bữa ăn hàng ngày trong suốt thai kỳ.
Bữa ăn hàng ngày cung cấp đủ các thành phần đạm, sắt, vitamin, đó là các chất có trong thịt, cá, lòng đỏ trứng gà, rau xanh, trái cây tươi.
Bổ sung các thực phẩm giàu acid folic.
Như rau xanh, gan, thận, các loại nấm tươi, các loại đậu đỗ, hạt ngũ cốc.
Uống bổ sung chất sắt dạng viên hoặc dạng nước.
Khi uống nên uống nhiều nước để tránh táo bón.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, nhu cầu về sắt không ai giống ai, nhất là với phụ nữ.
Các nghiên cứu đã cho thấy thiếu sắt hẳn đã không tốt cho sức khỏe, nhưng nhiều hơn cũng chưa chắc đã tốt.
Thừa sắt có thể gây tổn thương các cơ quan trong cơ thể và làm tăng nguy cơ tiểu đường.
Đau tim và ung thư, nhất là ở người già.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, nhu cầu về sắt không ai giống ai, nhất là với phụ nữ.
Ở độ tuổi từ 19 đến 50, phụ nữ cần 18 mg sắt mỗi ngày.
Tuy nhiên, khi có thai, nhu cầu sắt vọt lên 27 mg mỗi ngày.
Nếu bạn đang cho con bú, bạn sẽ chỉ cần 9 mg.
Ngoài ra, lượng kinh nguyệt có thể làm thay đổi nhu cầu sắt.
Với người trên 50 tuổi và đã mãn kinh, khẩu phần sắt chỉ là 8 mg mỗi ngày.
Không khó để cung cấp đủ sắt cho cơ.
Thể. Sắt có trong các thực phẩm phổ biến như đậu, cải bó xôi, thịt bò, hạt có vỏ cứng hay thịt gà.
Tốt nhất nên tận dụng nguồn sắt từ thực phẩm.
Trong trường hợp cần bổ sung chế phẩm sắt, cần tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi dùng.
Khi không có nguồn cung cấp oxy thích hợp cho các tế bào máu và hemoglobin thấp.
Màu sắc da sẽ bắt đầu chuyển sang tái nhợt, làm cho bạn trông yếu đi.
Điều này thường xảy ra từ từ.
Và khi nó đến bất ngờ tức là đã trở nên nghiêm trọng.
Thiếu sắt làm cho da của cơ thể xanh xao và luôn cảm thấy yếu đuối, mệt mỏi.
Một số lý do hợp lý để giải thích điều này là tất cả các tế bào trong cơ thể của con người đều chứa sắt.
Và nó có nhiều chức năng quan trọng.
Một trong những chức năng quan trọng nhất là cung cấp oxy cho các tế bào.
Khi có sự thiếu hụt sắt, oxy này không đến được các tế bào.
Vì vậy làm chậm quá trình cung cấp oxy cho cơ thể.
Nếu ngay cả việc leo lên cầu thang cũng làm bạn gặp chút vấn đề.
Hoặc là cảm thấy khó thở khi làm công việc hàng ngày.
Thì nên đi kiểm tra sức khỏe.
Khó thở có thể sẽ ảnh hưởng đến trái tim.
Vì vậy, tốt nhất không nên bỏ qua nó.
Móng tay cần được cung cấp và chứa các chất dinh dưỡng để duy trì cơ thể.
Khi bạn nhận thấy rằng móng tay trở nên giòn, điều đó cho thấy bạn đang bị thiếu sắt.
Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp điều này chỉ xảy ra.
điều này chỉ xảy ra bởi cơ thể

Giống như tất cả các cơ quan và các phần khác của cơ thể.
Cần đến các chất dinh dưỡng và khoáng chất quan trọng để khỏe mạnh.
Thiếu sắt trong cơ thể có nghĩa bạn sẽ gặp phải đối mặt với việc gãy và rụng tóc hàng ngày.
Phụ nữ đang trải qua giai đoạn tiền mãn kinh dễ bị thiếu sắt.
Điều này chủ yếu là do sự thiếu hụt trong nội tiết tố.
Các bác sĩ nói rằng nguyên nhân chính.
Của sự thiếu sắt là do lượng sắt trung bình được cung cấp từ các nguồn thực phẩm hàng ngày bị thiếu hụt.
Nhất là trong thời kỳ mãn kinh.
Vì vậy, phụ nữ cần chú ý hơn đến chế độ ăn uống.
Thực phẩm hàng ngày để cung cấp sắt cần thiết cho cơ thể.
Ở phụ nữ, nguyên nhân số 1 của thiếu sắt là kinh nguyệt quá nhiều khiến cho cơ thể không sản xuất kịp.
Để bù lại lượng máu bị mất sau mỗi kỳ đèn đỏ.
Lượng kinh nguyệt bình thường chỉ khoảng từ 2 đến 3 thìa cà phê mỗi tháng.
Nếu bạn phải thay băng vệ sinh dưới 2 tiếng.
Mỗi lần thì cần đi khám bác sĩ phụ khoa.